Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết, khoảng 18 giờ 20 ngày 23 tháng 3, đơn vị đã tiếp nhận sản phụ HTM, 39 tuổi, quê ở Cà Mau, tạm trú ở xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, nhập viện trong tình trạng lơ mơ do băng huyết chảy máu quá nhiều, được chẩn đoán sốc mất máu do nhau tiền đạo ra huyết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đó lan truyền ra nhiều trang Facebook tại Phú Quốc, nêu thông tin Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc đang điều trị cho một sản phụ cần truyền máu gấp. Theo thông báo khẩn này, nhóm máu cần truyền cho sản phụ là nhóm máu O cộng. Do đã có nhiều người đến test thử, dù là có nhóm máu O cộng nhưng hầu hết đều không tương thích, nên mới thông báo rộng rãi nhiều người đến test máu cứu sản phụ. Sau khi thông tin được đăng tải trên mạng xã hội, dù không quen biết nhưng khoảng 400 đến 500 người dân sinh sống và làm việc tại Phú Quốc.
Đã đến trung tâm y tế tp Phú Quốc để xét nghiệm, cho máu với mong muốn được hiến máu cứu sản phụ.
Tất cả đều ngồi chờ đến hơn 1 giờ sáng, sau khi test hơn 100 mẫu máu, trong số đó có khoảng 10 người có nhóm máu O tương đồng.
Nhân viên y tế đã thông báo có đủ máu cần thiết cứu sản phụ nên mọi người có thể về.
Chị Quy ngụ khu phố 10 phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc cho biết.
Sau khi thấy trên Facebook đăng thông tin cần máu cứu sản phụ, biết mình máu ô nên đã nhanh vào viện để test lấy mẫu.
Hy vọng máu mình phù hợp để lấy truyền cho sản phụ.
Chị Quy cho hay, lúc đó hàng trăm người có mặt tại khu xét nghiệm của bệnh viện đều cầu mong mình phù hợp để cứu người.
Cảm thấy người dân mình lúc hoạn nạn tình người thật cảm động.
Ngay sau khi người dân Phú Quốc đến hiến máu thì các bác sĩ đã kịp thời chuyển máu cứu sản phụ.
Tuy nhiên, sản phụ M vẫn nằm khoa hồi sức tích cực trong tình trạng nguy kịch.
Được biết, sản phụ M đã có 4 con và trải qua hai lần sinh mổ.
Gia đình rất khó khăn.
Chồng sản phụ M trước đó về quê chăm mẹ ruột đang bệnh nặng, chưa ra Phú Quốc kịp.